các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh đã đồng loạt bắt giữ 11 đối tượng trong hai đường dây tại năm tỉnh khác nhau.
Đặc biệt trong đó là bắt giữ các đối tượng Phạm Hải, chú tỉnh Khánh Hòa, cầm đầu giữ tài khoản cấp độ super của tài khoản G18, Hồ Xuân Đạt cầm đầu đường dây RQ22.
Lực lượng công an cũng đã bắt giữ đối tượng Lê Cảnh Bảo, chú tại tỉnh Khánh Hòa, chính là đối tượng cầm đầu của hai đường dây đánh bạc qua mạng liên tỉnh.
Khi đã cấp tài khoản cho Phạm Hải và Hồ Xuân Đạt để quản lý, điều hành hai đường dây cá độ bóng đá.
Ngày 31 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua đó xác định hai đường dây cá độ bóng đá trên đã hình thành và hoạt động từ khoảng tháng 10 năm 2018 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Trung bình số tiền giao dịch trong cá độ bóng đá của hai đường dây này mỗi tháng khoảng 500 tỷ đồng.
Tính lũy kế ước tính tổng số tiền giao dịch của hai tài khoản cá độ bóng đá trong hai đường dây này từ khi hình thành đến khi bị bóc gỡ là hơn 3.000 tỷ đồng.
Tiếp tục mở rộng điều tra, đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố 45 bị can, trong đó có 29 bị can giữ vai trò tổ chức, 16 bị can giữ vai trò con bạc.
Sau nhiều ngày bị công an bắt giữ và tạm giữ hình sự, Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba đã.
Bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tối ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Thái Luyện.
Tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Địa ốc Alibaba, gọi tắt là công ty Alibaba, để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ án trên, vào chiều ngày 18 tháng 9, Bộ Công an phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện lệnh bắt khẩn cấp, tạm giữ hình sự, khám xét nơi làm việc của Nguyễn Thái Luyện.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra đã khám xét khởi tố bắt giam 4 tháng đối với Nguyễn Thái Lĩnh là em ruột của Nguyễn Thái Luyện, tổng giám đốc công ty Alibaba.
Qua điều tra ban đầu, công an xác định Nguyễn Thái Luyện chủ mưu cầm đầu, chỉ đạo cho Nguyễn Thái Lĩnh và các nhân viên cấp dưới thực hiện lừa đảo khách hàng.
Cho đến nay, công an xác định công ty Alibaba mua đất nông nghiệp, thành lập các công ty con, vẽ các dự án ma, sau đó giới thiệu bán ồ ạt cho hơn 6.700 khách hàng với số tiền giao dịch hơn 2.500 tỷ đồng.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm lần 2 vụ án mua bán thuốc ung thư giả xảy ra tại công ty cổ phần VN Phạc Ma, gọi tắt là công ty VN Phạc Ma.

vào ngày hôm nay tòa án nhân dân tp hcm đã mở phiên xét xử sơ thẩm lần hai vụ án mua bán thuốc ung thư giả xảy ra tại công ty cổ phần vn phạc ma

vào ngày hôm nay tòa án nhân dân tp hcm đã mở phiên xét xử sơ thẩm lần hai vụ án mua bán thuốc ung thư giả xảy ra tại công ty cổ phần vn phạc ma
Vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm qua, sau khi lấy một con dao nhọn từ nhà người bạn, Dũng đã đến cổng trường đợi chị Nguyễn Thị Lệ Thủy là vợ của Dũng, là giáo viên tại trường trung học cơ sở xã Sơn Hải để giải quyết việc liên quan đến kinh tế.
Khi chị Thủy ra khỏi trường, Dũng thuê xe đi theo, yêu cầu vợ dừng xe, sau đó khống chế trở về nhà.
Trên đường đi giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn và do không giữ được sự kiềm chế trước lời nói và sự thách thức của Thủy.
Dũng đã dừng xe và dùng dao nhọn đâm liên tiếp nhiều nhát vào người chị Thủy, khiến chị Thủy ngã gục xuống đường, sau đó tử vong.
Sau khi gây án, Dũng đã bỏ trốn lên khu vực biên giới Kim Thành, thành phố Lào Cai và bị bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh lào cai đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luận
Khai từ cơ sở đồng bộ với 4 khâu phát hiện, bồi dưỡng, tổng kết và nhân rộng. Qua đó đã phát hiện hàng ngàn tấm.